Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông trên cao nên tại Thừa Thiên Huế có mưa to với lượng mưa từ 350 đến 900 mm.
Tại nhà máy thủy điện A Roàng 3, huyện A Lưới, mưa lớn đã gây sạt lở ta luy dương, đất đá tràn vào nhà máy.
Hai tổ máy ngập sâu hơn 3 mét và ngừng hoạt động. Tỉnh đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ giúp nhà máy khắc phục sự cố này.
Trước tình hình mưa lũ đang diễn ra phức tạp, ngày 2 tháng 11, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã điều động gần 100 cán bộ.
Chiến sĩ thuộc Đoàn Kinh tế Quốc phòng 92, Ban Chỉ huy quân sự huyện A Lưới, đại đội 17 công binh và các đồng chí thuộc Trung đội dân quân cơ động xã A Roàng, A Lưới.
Cùng nhiều phương tiện ô tô kịp thời xử lý tình huống nước tràn vào tổ máy phát điện.
Sau một ngày, các cán bộ chiến sĩ đã dọn dẹp phần đất đá tràn vào nhà máy và dùng đá bao cát ngăn một tuyến đê dài khoảng 70 mét.
rộng hơn 1 mét để nắn dòng, khơi thông dòng chảy, tránh không cho nước, đất đá tràn vào nhà máy.
Hiện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã bàn giao cho lãnh đạo nhà máy tiếp tục bảo quản, bảo dưỡng, khắc phục để sớm đưa nhà máy vào hoạt động trở lại, góp phần cung cấp nguồn điện cho quốc gia.